Liên quan đến bức xúc của người dân xung quanh vấn đề xử lý rác thải gây ô nhiễm tại bãi rác Khánh Sơn.
Chiều ngày 23 tháng 7, lãnh đạo Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Đà Nẵng đã thông báo về chủ trương đưa công nghệ mới vào xử lý dứt điểm tình trạng ô nhiễm, bảo đảm môi trường sống cho người dân.
Theo ông Tô Văn Hùng, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường Đà Nẵng.
Thì năm 2009, thành phố Đà Nẵng cấp chủ trương đầu tư cho công ty cổ phần môi trường Việt Nam xây dựng nhà máy xử lý rác công suất 650 tấn một ngày tại bãi rác Khánh Sơn. Năm 2015, nhà máy đưa vào khai thác giai đoạn 1, nhưng chỉ sau 6 tháng hoạt động thì phải dừng từ đó đến.

Trước những lo ngại về công nghệ sẽ áp dụng tại nhà máy điện rác Khánh Sơn.
Ông Tô Văn Hùng khẳng định.
Đến thời điểm này, thành phố Đà Nẵng chỉ mới dừng ở chỗ thống nhất về chủ trương cho phép công ty môi trường Việt Nam nâng cấp công nghệ.
Và được phép liên doanh để triển khai một nhà máy đã có chủ trương đầu tư từ năm 2009.
Còn các bước tiếp theo phải tuân thủ đầy đủ các quy định và được tất cả các bộ ngành liên quan thẩm định theo đúng quy định.
Thì thành phố mới cho phép triển khai đầu tư nâng cấp dự án.